Nhơn Châu, đảo tiền tiêu của thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đang có sự thay đổi mạnh mẽ.
Khi các công trình hạ tầng phục vụ dân sinh kinh tế của địa phương được đầu tư.
Xã đảo một thời nằm cách biệt với đất liền, giờ trở thành điểm đến của nhiều du khách yêu thích sự khám phá và trải nghiệm.
Trong vòng 2 năm trở lại đây, khi các điều kiện về cơ sở hạ tầng như đường giao thông nội bộ, cầu tàu bến bãi được đầu tư.
Nhơn Châu trở thành điểm du lịch được nhiều du khách trong và ngoài tỉnh lựa chọn.
Trên đảo có các danh thắng nổi tiếng như ngọn hải đăng Nhơn Châu, bãi đá Thảo Nguyên, các bãi tắm, lặn ngắm san hô.
Thời gian gần đây, cùng với sự phát triển mạnh mẽ của ngành du lịch Bình Định, Nhân Châu cũng đã chuyển dịch kinh tế.
Trong đó dịch vụ du lịch đang được đẩy mạnh.
trên đảo hiện nay có mười hai hộ dân
trên đảo hiện nay có mười hai hộ dân tham gia hoạt động dịch vụ du lịch cư trú
Một điều khá ấn tượng đó là những hướng dẫn viên người bản địa làm du lịch.
Với chất mộc mạc, gần gũi nhưng cũng rất có trách nhiệm với thiên nhiên.

với chất mộc mạc gần gũi nhưng cũng rất có trách nhiệm với thiên nhiên
Xã đảo Nhân Châu vốn được xem là một ốc đảo bởi đò ngang cách trở.
Giờ trở nên nhộn nhịp nhờ có hoạt động du lịch.
Tuyến vận tài biển thuận lợi đã giúp Nhân Châu phát huy lợi thế biển đảo.
Và mạnh dạn đẩy mạnh phát triển du lịch.
Du lịch cộng đồng, mô hình du lịch đang được người dân đảo phát huy và xây dựng thương hiệu trên đảo Cù Lao Xanh.